Về việc này, Thủ tướng Chính phủ có ý kiến chỉ đạo Bộ Y tế đẩy mạnh việc thông tin tuyên truyền và hướng dẫn về các loại thuốc, biện pháp để người dân có thể mua sử dụng theo đúng quy định và an toàn các loại thuốc không kê đơn có tác dụng điều trị tại nhà, các triệu chứng thông thường nhẹ do nhiễm COVID-19.
Và trước việc mua bán thuốc điều trị COVID-19 đang thử nghiệm lâm sàng.
Thuốc chưa được cấp phép lưu hành trên mạng xã hội và các nền tảng trực tuyến.
Cục Quản lý Dược thuộc Bộ Y tế cũng vừa có công văn yêu cầu Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị chức năng trên địa bàn khẩn trương kiểm tra việc phân phối, cấp phát, sử dụng thuốc điều trị Molnupiravir đang được thử nghiệm lâm sàng tại các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố, xử lý theo thẩm quyền hoặc kiến nghị cơ quan có thẩm quyền xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
xuất hiện học sinh là f không vội vàng đóng cửa trường học
Không vội vàng đóng cửa trường học.
Đó là nhận định của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế về việc xử lý khi xuất hiện học sinh là F0 trong trường học.
Và thông tin này được đăng tải trên báo Lao động.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng, trong một trường học khi xuất hiện F0 cần nhanh chóng khoanh vùng, truy vết các trường hợp F1 để tiến hành khử khuẩn lớp học, đồng thời xét nghiệm, theo dõi sức khỏe.
Nếu học sinh F chỉ liên quan đến lớp học thì toàn bộ học sinh lớp đó được xem là F1.
Khi đó cần khoanh vùng lớp học, cho F0 cách ly điều trị tại nhà hoặc đưa F0 đi điều trị xét nghiệm, đồng thời theo dõi sức khỏe các trường hợp F1 tại nhà theo thời gian quy định của Bộ Y tế.
Các lớp học còn lại sẽ tiếp tục dạy học bình thường.
Và bên cạnh đó thì nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng cũng cho rằng phía các nhà trường không nên quá hoảng loạn, bối rối trong cách xử lý F0 trong trường học.
Trong tình trạng chỉ xuất hiện một đến.
Hai ca f mà phong tỏa đóng cửa toàn bộ trường học gây tâm lý hoang mang cho phụ huynh học sinh và giáo viên.
Và để làm được điều đó, ngay từ khâu chuẩn bị, đón học sinh trở lại trường cần thực hiện nghiêm chỉnh theo quy định của Bộ Y tế.
Quan trọng nhất vẫn là thực hiện 5K tại trường học.
Nhận bảng lương từ công ty, nhiều công nhân ở Bình Dương tá hỏa khi bị trừ phí xét nghiệm COVID-19 hàng triệu đồng.
Có người đã bị trừ gần hết tiền lương tháng.
Và Sở Y tế tỉnh Bình Dương vào sáng ngày 12 tháng 12 cho biết đang phối hợp với các cơ quan chức năng, doanh nghiệp liên quan để làm rõ việc này.
Và thông tin này được đăng tải trên báo Vietnamnet số ra sáng ngày hôm nay.
Sự việc xảy ra tại một công ty sản xuất linh kiện phần mềm ô tô nằm trong khu công nghiệp V-Ship 1, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, gây bức xúc cho nhiều công nhân.
Và theo phản ánh của nhiều công nhân tại đây, khi nhận bảng lương tháng 11 vào ngày 10 tháng 12 vừa qua.
Họ đã tá hỏa khi thấy công ty trừ tiền phí xét nghiệm Real-time PCR COVID-19 cao hơn bình thường, trong đó có người bị trừ số tiền khoảng 4 đến 5 triệu đồng.
Theo danh sách trừ phí xét nghiệm công ty này đưa ra, hàng chục công nhân làm việc tại các bộ phận bị trừ phí xét nghiệm từ 1,9 triệu đồng đến 4,5 triệu đồng.
Và sau khi nắm được thông tin sự việc này thì công đoàn khu công nghiệp V-Ship đã đề nghị công đoàn cơ sở làm việc với ban giám đốc của công ty để làm rõ.

Xác định công ty này hợp đồng với một đơn vị y tế tư nhân để thực hiện xét nghiệm cho công nhân.
Trước đó vào ngày 11 tháng 11 vừa qua, Sở Y tế tỉnh Bình Dương cũng yêu cầu các cơ sở y tế trong và ngoài công lập đủ điều kiện thực hiện xét nghiệm COVID-19 phải kê khai giá.
Niêm yết giá theo đúng quy định, gửi bảng giá thu phí test nhanh và xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật real-time PCR của đơn vị về Sở Y tế để công khai.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị số ra đầu tuần đăng tải bài viết có nhan đề.
Đó là trả lương cao, doanh nghiệp vẫn khó tuyển được người làm.
Nội dung bài viết đề cập đến việc để đáp ứng nhu cầu sản xuất kinh doanh trong dịp Tết Nguyên đán năm 2022.
Ngoài tuyển dụng lao động việc làm toàn thời gian, các doanh nghiệp còn tuyển số lượng lớn người làm bán thời gian.
Thời vụ với mức lương khá cao nhưng lại đang gặp khó khăn vì nguồn tuyển ít.
Theo khảo sát của phóng viên trên mạng xã hội Facebook.
Đăng tải rất nhiều thông tin tuyển dụng lao động trong dịp Tết.
Như là đóng gói bánh kẹo, tuyển nhân viên bán hàng, sản xuất, lắp ráp cho công ty tại khu công nghiệp.
Thậm chí cùng một thông tin tuyển dụng lao động được đăng tải nhiều lần trong ngày.
Cho thấy các doanh nghiệp đang rất cần người làm việc.
Trao đổi về việc những thông tin tuyển dụng nhiều chiều được đăng tải trên các trang mạng xã hội.
Đã khiến cho người ứng tuyển lúng túng.
Lãnh đạo Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội cho rằng.
Trước khi lựa chọn vị trí việc làm nào ở doanh nghiệp.
Thì người lao động phải tìm hiểu thật kỹ về nguồn thông tin.
Cụ thể như sau, là doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực gì?
Tính chất và loại hình của công việc, yêu cầu đối với vị trí việc làm.
Và để đảm bảo trong việc tìm kiếm việc làm.
Người lao động nên liên hệ đến kênh chính thống là Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội.
Thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội.
Sẽ được tư vấn cụ thể nhất về các vị trí việc làm, điều kiện làm việc, mức lương hay hợp đồng.
Tiếp theo chương trình thì mời quý vị đến với trường quay Sáng Phương Nam.
Để cùng cập nhật các tin tức đáng chú ý khác với sự đồng hành của biên tập viên Quang Huy.
Xin mời anh Quang Huy ạ.
Xin cảm ơn biên tập viên Minh Hương, xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Ngày 12 tháng 12, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can bắt tạm giam đối tượng truy nã.
Lê Văn Danh, sinh năm 1992, ngụ tỉnh Đồng Nai, để điều tra làm rõ tội trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ công an, ngày 9 tháng 3 năm 2000.
Khi đi ngang qua địa bàn xã Phước Thiền, phát hiện chiếc xe máy bên trong cốp xe.
Có nhiều trang sức bằng vàng của chị Nguyễn Thị Thủy, quê tỉnh Hà Tĩnh để hớ hênh.
Danh giả vào mua nước để đánh lạc hướng.
Còn Nguyễn Phước Hải, 34 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai đứng ngoài cảnh giới.
Và Quỳnh Văn Trung, 31 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai, mò vào trộm chiếc xe rồi tẩu thoát.
Nghe tiếng xe máy nổ, chị Thủy ra nắm phía sau yên xe nhưng không giữ được.
Tài sản trộm được chúng mang chia nhau tiêu xài. Vào cuộc điều tra, cơ quan công an bắt được Trung và Hải, riêng Danh đã nhanh chân bỏ trốn nên bị truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch phối hợp với công an huyện Long Thành.
Bắt được Danh khi y đang lẫn trốn tại xã Long Phước.
Hiệp hội các doanh nghiệp khu công nghiệp vừa có kiến nghị lên lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc tiêm vaccine mũi 3 cho hơn 320.000 công nhân tại 18 khu công nghiệp, khu chế xuất.
Theo đó, nhóm cần được ưu tiên tiêm gồm các công nhân là F khỏi bệnh cách đây 6 tháng.
Lao động mắc bệnh nền, miễn dịch kém, dễ nhiễm covid mười chín.
Ngoài ra, hơn 300.000 công nhân đã tiêm mũi 2 và phần lớn đến thời hạn tiêm mũi tiếp theo.
Việc tiêm bổ sung mũi thứ ba sẽ giúp doanh nghiệp bảo vệ lực lượng sản xuất.
Tránh đứt gãy chuỗi cung ứng khi các nhà máy phải đóng cửa do dịch bùng phát.
Tp hcm cần xem 320.000 lao động làm việc tại hơn 1.500 doanh nghiệp trong các khu công nghiệp.
Là lực lượng sản xuất chủ chốt để có chính sách phù hợp.
Bởi kim ngạch xuất khẩu của các khu công nghiệp hàng năm đạt hơn 27 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm gần 2/3 tổng kim ngạch xuất khẩu của thành phố.
Trong suốt quá trình phòng chống dịch Covid 19 đợt 4.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch đã tiêm phòng cho lực lượng công nhân tại 18 khu.
Từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 30 tháng 6 năm hai nghìn hai mươi.
Được ưu tiên tiêm mũi 1 cho 320 công nhân đạt 98.
Từ tháng 10 năm 2021 đến nay, tiêm vaccine mũi 2 cho 310.000 công nhân đạt 95%.
Trước tình hình dịch Covid-19 đang bùng phát mạnh ở các tỉnh miền Tây.
Việc quản lý điều trị F không triệu chứng tại nhà đang được xem là mô hình phù hợp.
Tuy nhiên, làm thế nào để giải pháp này thực sự mang lại hiệu quả và đảm bảo an toàn?
Đang là vấn đề nhiều địa phương tập trung thực hiện.
Chẳng may nhiễm Covid 19 trong quá trình làm việc tại đơn vị.
Nhưng ở mức độ nhẹ, chị Thảo đủ điều kiện để cách ly điều trị tại nhà.
Trước đó, nhân viên y tế đã đến khử khuẩn, đánh giá đầy đủ điều kiện về sức khỏe chỗ ở.
Trong quá trình điều trị, sức khỏe người bệnh cũng được cập nhật mỗi ngày.
Vào phần mềm quản lý người nhiễm covid mười chín.
Được nhân viên y tế của địa phương hỗ trợ rất là nhiệt tình.
Từ việc lấy mẫu, rồi phát thuốc, rồi phát nhiệt kế để theo dõi thân nhiệt.
Hướng dẫn việc sử dụng thuốc và chăm sóc sức khỏe tại nhà.
Mình cảm thấy rất là an tâm ạ, không còn hoang mang như lúc mà mới biết tin là mình dương tính.
Để việc điều trị người nhiễm covid mười chín tại nhà thực sự hiệu quả.
Cùng với các giải pháp trong phục hồi sức khỏe, kịp thời can thiệp và xử lý.
Nếu F trở nặng thì phòng ngừa yếu tố.
Lây nhiễm, tránh phát tán mầm bệnh được từng địa phương thực hiện nghiêm ngặt.
Trong đó, vấn đề xử lý rác thải của F, F1 cách ly tại nhà.
Được thiết lập quy trình đảm bảo an toàn.
Trang bị là cái bịt mũ màu vàng ở cho các cái F0.
Chúng tôi có lực lượng là thu gom về trạm y tế và trung tâm y tế xuống thu gom.
Từ các cái trạm y tế về trung tâm hoặc về cái nơi mà khu cách ly tập trung.
Sau đó thì có cái xe chuyên dùng chở rác thải đã ký hợp đồng.
Mà tỉnh ký hợp đồng để.
Xử lý đúng quy trình.
Do thực hiện tốt công tác sàng lọc ngay từ ban đầu.
Nên việc theo dõi điều trị F tại nhà ở Đồng Tháp đến nay đã mang lại hiệu quả.
Tín hiệu tích cực là phần lớn các F đều có kết quả âm tính sau 5 đến 7 ngày điều trị.
Mặc dù y tế có quy định nhưng mà chúng ta phải có cái sự điều chỉnh.
Cho nó thích ứng với cái hiện trạng của mình.
Ở đâu làm thì cũng có cách riêng, nhưng riêng Đồng Tháp này thì nghiêng về cái phía.
Gọi là sự thận trọng dè dặt để ai đủ điều kiện.
Về chuyên môn, về xã hội, về cá nhân, gia đình.
Thì chúng ta mới chọn lựa để cho phép được.
Hiện ngành y tế Đồng Tháp đã ban hành hướng dẫn chăm sóc sức khỏe tại nhà cho F.
Trong đó có việc xây dựng các gói thuốc điều trị mẫu.
Với số ca mắc liên tục ở mức cao mỗi ngày.
Giải pháp điều trị f nhẹ tại nhà sẽ giảm tải về y tế cho tuyến trên.
Tuy nhiên, để mô hình này thật sự phát huy hiệu quả.
Đảm bảo an toàn rất cần sự hợp tác tích cực từ người bệnh và cộng đồng xung quanh.
Tái định cư lên đến hàng chục ngàn căn hộ lại bỏ không, gây lãng phí lớn cho xã hội. Theo báo cáo số liệu kiểm kê và đánh giá tổng thể thực trạng hiệu quả trong công tác quản lý quỹ nhà đất thuộc sở hữu nhà nước, hiện Thành phố Hồ Chí Minh có 11.370 nhà ở, đất ở phục vụ tái định cư.
Trong số này có tới 9.173 căn hộ và 2.197 nền đất thuộc 161 dự án chưa sử dụng.
Để xử lý 11.370 nhà và đất tái định cư chưa sử dụng.
Tp hcm xác định chủ trương theo ba hướng.
Thứ nhất, phân bổ cho quận quyện để phục vụ tái định cư cho các dự án chỉnh trang đô thị.
Công ích là 3.426 căn hộ và nền đất 2.396 căn và 1.030 nền.
Thứ hai, bán đấu giá 5.063 căn hộ và nền đất, 5.022 căn và 41 nền đất.
Thứ ba, dự phòng 2.881 căn hộ và nền đất, 1.755 căn và 1.126 nền.
Để phục vụ di dời người dân trong các trường hợp khẩn cấp.
Người dân sống trong chung cư hư hỏng nặng hoặc các dự án bồi thường giải phóng mặt bằng cần thiết.
Tiếp tục với một vấn đề về văn hóa.
2 tuần đầu tháng 12, ngành sách tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chứng kiến sự sôi động trở lại của dòng văn học trong nước với nhiều tác phẩm mới.
Và các dự án hồi nguyên danh tác được giới thiệu.
Thời điểm phát hành này được đánh giá chín mùi về cảm xúc của tác phẩm.
Sau một năm 2021 nhiều biến cố.
Minh Dự, một cây viết mới trên văn đàn, vừa giới thiệu cuốn thơ tản văn thứ hai.
Lấy tựa "Mình ngồi xuống kể tổn thương trong lòng".
Thời gian sáng tác kéo dài nhiều năm.
Song quãng thời gian biến động phòng chống dịch bệnh đã đẩy nhanh quá trình hoàn thành tác phẩm.
Vì những mất mát vừa qua quá lớn lao.
Ngoài dịch bệnh ra thì có rất là nhiều biến cố.
Có những tổn thương nó không đến từ dịch bệnh không đâu.
Mà đến từ rất nhiều vấn đề khác nữa.
Cho nên đây là dịp mà khi đã được nới lỏng.
Mọi người trở lại với công việc với những mối quan hệ.
Thì đây là lúc mình nhìn nhận lại và dự nghĩ là mạnh mẽ tới đâu.
Thì trong thời gian qua mọi người tổn thương rất là nhiều.
Thì đây là dịp để mình cùng ngồi xuống kể tổn thương trong lòng.
Hiện tượng thơ Phong Việt.
Vốn quen thuộc với độc giả với những vần thơ ra mắt vào Giáng sinh.
Lần phát hành cuốn thơ thứ 10 Đã đi qua thương nhớ.
Góp phần làm nóng lại văn học trong nước giai đoạn cuối năm.
Việc tác giả công bố tác phẩm này sẽ khép lại một giai đoạn sáng tác.
Trong vòng khoảng cỡ hơn một tháng trở lại đây.
Tức là vào thời điểm là cuối năm 2000.
Đúng là có rất nhiều những tác giả phát hành sách ở trên thị trường.
Và Việt nghĩ là thực ra tất yếu thôi.
Trong cái khoảng thời gian mà chúng ta đã có một cái quãng giãn cách rất là lâu.
Thì chắc chắn rằng Việt cũng như rất nhiều những người viết khác.
Đã có một cái thời gian để có thể chiêm nghiệm.
Để có thể suy tư, để có thể trải lòng mình trên những cái trang viết.
Một số nhà văn trẻ được yêu mến như Hamlet Trương Anh Khang.
Cũng đã lên kế hoạch quảng bá thời gian này.
Song bên cạnh đón nhận sáng tác mới.
Thì nhiều đơn vị làm sách cũng tận dụng tâm thế phục hồi của thị trường đọc.
Để giới thiệu dự án hoàn nguyên danh tác.
Đơn cử như công ty sách Đông A khởi động dự án dài hơi.
Tủ sách văn học và mỹ thuật.
Với khoảng 20 tác phẩm văn học kinh điển Việt Nam được khoác áo mới.
Với đội ngũ họa sĩ minh họa trẻ và sáng tạo.
Thực ra thì không phải chỉ trong một thời điểm nào đó.
Mà chúng ta đều nên quan tâm đến dòng sách này.
Mà gần như trong tất cả mọi lúc đều nên sẽ quan tâm nhiều hơn.
đến dòng sách văn học việt nam
Thì Đông A khi mà thực hiện cái tủ sách này.
Chỉ là muốn góp thêm một viên gạch vào trong cái xu hướng chung.
Trong cái việc mà phục hồi lại những cái dòng văn chương Việt Nam.
Những cái quyển sách danh tác của các tác giả Việt Nam.
Và cái thứ hai, Việt nghĩ là có lẽ những cái câu chuyện.
Trong những cái tác phẩm đó nó mang hơi hướng.
Của cái hơi thở của năm 2021 rất nhiều.
Và thời điểm này là thời điểm tốt nhất để phát hành.
tại vì biết đâu khi mà chúng ta phát hành vào thời điểm năm hai nghìn hai mươi
Những cái câu chuyện đó, những cái cảm xúc đó.
Có thể nó sẽ không còn phù hợp với tâm thế của những người đọc.
Hoặc là chính tiếng thơ của người viết.
Dòng sách văn học trong năm qua có điểm nhấn.
Là những từ truyện thơ của các tác giả.
Là y bác sĩ tuyến đầu phòng chống dịch Covid 19.
Sách Nơi ánh sáng không bao giờ tắt của bác sĩ Trần Quốc Khánh.
Hay mới đây là tác phẩm Phía Tây thành phố.
Của Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Minh Khôi.
Khi ra mắt chạm được vào xúc cảm của nhiều độc giả.
Bên cạnh đó, cuộc thi thơ Nhân nghĩa đất phương Nam khép lại.
Trong tháng 11 vừa qua cũng đã vinh danh.
Ba bài thơ chất chứa nỗi niềm của cây bút Tự Hàng.
Là một vị bác sĩ công tác tại bệnh viện dã chiến.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Hà Nội tăng cường xử lý vi phạm tải trọng.
Địa bàn giáp danh dịp cuối năm.
Cùng sống đẹp gặp gỡ chàng trai.
Trong câu lạc bộ Niềm tin và Hy vọng.
Bằng tấm lòng nhân ái đã viết lên câu chuyện cổ tích giữa đời thường.
Thưa quý vị, lạng lách đánh võng trên đường.
Đã là hành vi vi phạm pháp luật.
nhưng không đội mũ bảo hiểm, đi xe máy tốc độ cao.
Liên tục lạng lách đánh võng, tạt đầu xe container.
Như muốn chọc tức tài xế xe đầu kéo.
thì đây là hành vi đánh võng trên đường

Video dưới đây là một ví dụ.
Hình ảnh sự việc được chia sẻ trên nhóm Facebook.
OFFP thu hút nhiều ý kiến bình luận.
Ngoài ý kiến bày tỏ sự ngao ngán.
Trước hành động của nhóm thanh niên đi xe máy.
Cũng có bình luận khuyên tài xế xe container.
Giữ bình tĩnh để không xảy ra tai nạn đáng tiếc.
Theo Nghị định 100/2019 NDCP.
Quy định về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Người điều khiển xe mô tô, xe gắn máy.
Sẽ bị phạt từ 6 đến 8 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe từ 2 đến 4 tháng.
Với các hành vi điều khiển xe lạng lách.
Hoặc đánh võng trên đường bộ trong ngoài đô thị. Nghị định 100.

Cũng quy định xử phạt người đua xe trái phép.
Cổ vũ đua xe trái phép.
Theo đó, phạt tiền từ 1 đến 2 triệu đồng.
Về hành vi tụ tập để cổ vũ.
Kích động hành vi điều khiển xe chạy.
Quá tốc độ quy định, lạng lách, đánh võng.
đuổi nhau trên đường hoặc đua xe trái phép.
Ngoài ra, hành vi đua xe trái phép.
Còn có thể bị xử lý hình sự.
Với hình phạt tù lên tới 15 năm.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội cho biết.
Sẽ triển khai chương trình khách hàng thân thiết.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Theo đó, khách hàng tham gia chương trình khách hàng thân thiết.
Năm 2022 sẽ được hưởng.
Các chính sách ưu đãi như.
Quy đổi từ điểm tích lũy sang tiền giảm giá vé tàu.
Khi hành khách đã tích lũy được tối thiểu là 20 điểm.
Hành khách hạng bạc được giảm 10% giá vé.
Hành khách hạng vàng được giảm 15% giá vé.
Trường hợp khách hàng hạng vàng và hạng bạc.
Được hưởng các chính sách ưu đãi giá vé khác.
Như giảm giá đối với đối tượng chính sách xã hội.
Mua vé khứ hồi.
Đang áp dụng thì tiền giảm giá cho khách hàng hạng vàng bạc.
Theo chương trình khách hàng thân thiết.
Sẽ được tính sau khi đã tính giảm giá.
Theo các chính sách ưu đãi khác.
Mà khách hàng được hưởng.
Tuy nhiên, tổng số tiền giảm giá vé tàu.
Bao gồm giảm giá từ các chính sách giá vé.
Và giảm giá từ điểm tích lũy.
Trong một lần mua vé tối đa không quá 50% giá vé tàu.
Theo quy định tại thời điểm mua vé.
Thời điểm cuối năm, nhu cầu vận chuyển hàng hóa.
Vật liệu xây dựng thường gia tăng.
Và đây cũng là thời điểm.
Mà các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Thường diễn ra nhiều hơn.
Trong đó có hành vi chở hàng hóa quá tải trọng.
So với quy định.
Tại Hà Nội, những địa bàn giáp ranh.
Luôn tiềm ẩn nhiều nguy cơ về tình trạng này.
Sự vào cuộc của các lực lượng chức năng.
Là cần thiết.
Để vừa đảm bảo an toàn giao thông.
Vừa đảm bảo hạ tầng giao thông đường bộ.
Trên tuyến quốc lộ 3.
Thời điểm này, lượng phương tiện tham gia giao thông.
Tăng lên đáng kể.
Nhất là các phương tiện chở hàng.
Tuy nhiên, trong quá trình kiểm tra.
Lực lượng chức năng đã phát hiện liên tiếp.
Các trường hợp vi phạm về tải trọng như thế này.
Khối lượng cân hiện tại.
của xe mười tám c một nghìn bảy trăm mười bốn
120. Đấy, thì đối với khối lượng này.
Sẽ vượt quá 51,3.
So với trọng tải anh được phép chở. Em thì em đi có ngay cái chỗ ra chỗ Vĩnh Lộc đấy thôi, nhưng mà em chở hàng thì đúng ra là số lượng hàng của nhà người ta có thế đâm ra mình chở cũng không.
Còn đây là một trường hợp khác.
Cũng vi phạm về tải trọng vượt quá 20.
Tuy nhiên, biết là vi phạm.
Nhưng lái xe vẫn đưa ra lý do của mình.
Tại thời điểm này.
Vừa hết dịch xong.
Tức là các công ty cũng bắt đầu.
Quay lại làm việc.
Thì cái việc mà.
Chở quá tải.
Ví dụ như xe.
Bản thân tôi là lái xe.
Thì cái việc.
Một phần là do cái.
Tức là khi công ty giao cho.
Mình đi làm.
Và hai nữa là.
Các công ty thì đều.
Cố gắng bù đắp lại.
Cái khoảng thời gian nghỉ dịch vừa rồi.
Cái địa bàn.
Có đặc điểm là địa bàn giáp ranh.
Cái lượng xây dựng ở đây là cũng lớn.
Và cái nhu cầu cung cấp vật liệu thì cũng gia tăng.
Chính vì thế có những lái xe biết rằng là.
Mình chở là vi phạm.
Nhưng lại vì cái lợi ích trước mắt.
Thì họ cũng đã.
Vẫn chấp nhận cái việc vi phạm đấy.
Và chấp nhận cái việc xử phạt.
Nhưng qua công tác xử phạt và tuyên truyền.
Thì lái xe đã.
Nắm được quy định pháp luật.
Và chấp hành hơn.
Biết được rằng cái việc chở quá tải.
Là rất nguy hiểm cho bản thân.
Họ và bản thân những người tham gia giao thông xung quanh.
Chỉ trong vòng một thời gian ngắn.
Đội cảnh sát giao thông số 15 công an thành phố Hà Nội.
Đã liên tiếp phát hiện các trường hợp vi phạm về tải trọng.
Điều đó cho thấy.
Việc vi phạm về chở quá tải.
Vẫn đang diễn biến phức tạp trên tuyến quốc lộ 3.
Trong đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Dịp trước, trong và sau Tết.
Lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội sẽ kiên quyết.
Tuần tra xử lý các lỗi vi phạm.
Đặc biệt không để xảy ra tình trạng xe chở quá tải.
Gây nguy hiểm tới người tham gia giao thông.
Và ảnh hưởng tới hạ tầng giao thông trên địa bàn.
Thưa quý vị, thời gian qua.
Cùng với các ban ngành đoàn thể.
Lực lượng công an cũng đã triển khai nhiều biện pháp.
Cách làm hay, sáng tạo, hiệu quả.
Để ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Một trong số đó phải kể đến.
Đó là việc sử dụng tiếng loa an ninh trật tự.
để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ghi nhận sau đây tại xã Vĩnh Hưng A.
Huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Những ngày này, người dân của các ấp.
Trên địa bàn xã Vĩnh Hưng A, huyện Vĩnh Lợi.
Tỉnh Bạc Liêu đã trở nên quen thuộc.
Với hình ảnh lực lượng công an xã.
Cùng với ban dân chánh của ấp.
Rong ruổi trên khắp các tuyến đường của ấp.
Để tuyên truyền phòng chống covid mười chín.
Với những chiếc loa di động nhỏ gọn.
Cùng với việc đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Mô hình tiếng loa phòng chống covid mười chín.
Đã đem lại hiệu quả rất lớn.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Thông qua tiếng loa, người dân cập nhật.
Được tình hình dịch bệnh từng ngày.
Hiểu về mức độ nguy hiểm của dịch bệnh covid mười chín.
Và chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Của Thủ tướng Chính phủ, các văn bản.
Chỉ đạo của địa phương.
Đi tuyên truyền vận động.
Thường xuyên với bà con mình.
Bà con mình thì bây giờ.
Cũng báo các anh thì chấp hành.
Tốt dữ lắm. Còn.
Phần của ấp thì căn cứ kế hoạch.
Của công an xã thì cái loa phóng.
Ở trụ sở là hàng ngày, còn cái.
Đường ngách hẻm của ấp.
Mà loa không tới thì.
Cái đội tuyên truyền của ấp nè.
Đi là cũng xuyên suốt.
Chiều đi sáng đi thông báo cho bà con mình.
Biết cái tình hình dịch gì.
Trong quá trình cũng như là.
Thực hiện các cái mà phòng chống Covid.
Đó là người dân ta.
Rất là có ý thức.
Như là.
Nghe loa tuyên truyền.
Và những cái ngõ.
nếu mà chưa không có tuyên truyền tới
Cái đội lưu động của ấp.
Đi tuyên truyền.
Để cho tận tới những người dân.
Để nắm, để hiểu được cái.
Cái cách phòng chống.
Cũng như cái lây lan của Covid 19.
Để cho người dân ta nắm.
Để mô hình tiếng loa phòng chống covid mười chín.
Mang lại hiệu quả cao.
Hàng ngày, công an xã Vĩnh Hưng A, huyện Vĩnh Lợi.
Cập nhật những tin tức mới nhất.
Về tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Những chỉ đạo của chính quyền địa phương.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Cũng như thông báo đến người dân.
Một số biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ngoài ra, công an xã còn lồng ghép vào đó.
Thông tin về tình hình tội phạm.
Phương thức, thủ đoạn và một số biện pháp.
Phòng ngừa tội phạm cho người dân.
Đặc biệt là trong tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Diễn biến phức tạp như hiện nay.
Mặc dù không có các trang thiết bị chuyên dụng.
Tận dụng những thiết bị đơn giản có sẵn.
Như công an xã Vĩnh Hưng A, huyện Vĩnh Lợi.
Cũng đã kịp thời cung cấp những thông tin.
Có giá trị đến người dân, giúp người dân.
Trên địa bàn phòng chống tốt dịch bệnh COVID-19.

Cộng đồng sẽ là đi tuyên.

ngăn chặn dịch bệnh lây lan trong cộng đồng